4 năm sau ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, tỉnh Đồng Nai đã có sự phát triển mạnh mẽ.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội. Đặc biệt, từ sau đổi mới đến nay, địa phương này đã trở thành.
Tỉnh tiên phong, đi đầu của cả nước trong phát triển công nghiệp, thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Trước ngày giải phóng miền Nam, Đồng Nai có khu kỹ nghệ Biên Hòa, thu hút nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh. Đến nay toàn tỉnh có 31 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động, thu hút hơn 1.400 doanh nghiệp.
FDI đến từ 45 quốc gia vùng lãnh thổ đến đầu tư với tổng số vốn hơn 28 tỷ đô la Mỹ. Trong cái quá trình mà đầu tư vô đây đó thì cũng được sự hỗ trợ cũng nhiều từ phía bên thủ tục cấp giấy phép, thủ tục xây dựng, rồi đến khi tăng vốn và hợp tác chung với công ty Nhật thì với làm thủ tục xuất khẩu sang Nhật ấy, thì cũng được sự hỗ trợ rất là nhiều.
Chúng tôi đã đầu tư vào Đồng Nai đã được 10 năm và liên tục tăng vốn để mở rộng sản xuất.
Chúng tôi mong muốn sự kết nối giữa chính quyền và doanh nghiệp ngày càng thắt chặt hơn.
Để trở thành tỉnh có nền công nghiệp phát triển mạnh, thu hút nhiều doanh nghiệp nước ngoài đến đầu tư.
Thời gian qua, Đồng Nai không ngừng cải cách thủ tục hành chính, hoàn thiện.
Hạ tầng, thường xuyên tổ chức đối thoại giữa chính quyền và doanh nghiệp.
Giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc của nhà đầu tư.
Chủ trương nhất quán của tỉnh Đồng Nai là luôn đồng hành cùng doanh nghiệp.
Do vậy mà những cái khó khăn, những cái vướng mắc của doanh nghiệp thì Đồng Nai phải thực sự là quan tâm.
Và bằng cái tâm của mình đối với doanh nghiệp thì mới tạo được cái niềm tin cho doanh nghiệp.
Thành công trong phát triển công nghiệp, thu nguồn vốn.
FDI đã giúp Đồng Nai trở thành một trong các địa phương thu ngân sách cao nhất cả nước.
Hệ thống cơ sở hạ tầng của tỉnh cũng không ngừng được hoàn thiện.
Đặc biệt, việc phát triển công nghiệp đã tạo việc làm với thu nhập cao cho khoảng 1 triệu người lao động trong và ngoài tỉnh.